Bán đảo Sơn Trà vốn được coi là hòn ngọc quý và là khu bảo tồn thiên nhiên quốc gia.
Thu hút đông đảo du khách trong và ngoài nước.
Thế nhưng thời gian qua, trên bán đảo Sơn Trà lại xảy ra nhiều vụ tai nạn giao thông đáng tiếc.
Mà trong đó nguyên nhân đa phần là do những con đường tại khu vực bán đảo.
Có nhiều đồi dốc không bảo đảm an toàn giao thông.
Nằm cách trung tâm thành phố Đà Nẵng khoảng 10 km về phía đông.
Khu bảo tồn thiên nhiên bán đảo Sơn Trà có tổng diện tích hơn 3.200 hectare rừng.
Với thảm động thực vật phong phú đa dạng.
Đặc biệt nơi đây là địa điểm sinh sống của loài vọc trà vá chân nâu quý hiếm.
Được liệt vào sách đỏ.
Là điểm du lịch đặc biệt, nơi đây hàng ngày thu hút nhiều người dân và du khách tới tham quan.
Mặc dù địa hình các cung đường đi lên đỉnh Sơn Trà rất là hiểm trở.
Nhiều dốc nguy hiểm, nhất là tại 9 điểm giao thông nguy hiểm.
Với những nơi có độ dốc lên đến gần 20%.
Thế nhưng trong thời gian qua vẫn có nhiều du khách sử dụng phương tiện cá nhân.
Tự ý đi lên các điểm du lịch trên đỉnh khu bảo tồn thiên nhiên này.
Đoạn đường từ đây đến chùa Linh Ứng hay là đi lên đến Intercon thì rất là bình thường.
Nhưng mà nhiều đoạn đường thì thực sự em cũng đã từng đi rồi.
Phải thật sự là chắc tay lái thì mới đi được.
Và kiểu xe ga thì khi phanh xuống thì dễ nóng nên rất là dễ mất phanh.
Những con đường dốc thì cũng có độ khó cũng cao so với những cái đường đèo khác.
Cũng có khả năng là gây ra tai nạn nếu mà chạy nhanh.
Theo ban quản lý.
Bán đảo Sơn Trà, trong thời gian qua đã có đến 12 vụ tai nạn giao thông xảy ra tại Sơn Trà.
Nguyên nhân được cho là do các tuyến đường này đa phần chủ yếu là phục vụ công tác quốc phòng.
Nên không đảm bảo an toàn cho các phương tiện lưu thông thông thường.
Cùng với đó, hoạt động du lịch khiến một lượng lớn xe gắn động cơ lên Sơn Trà mỗi ngày.
Cũng đã ảnh hưởng đến hệ thống thực vật tự nhiên tại đây.
Các ngành liên quan sẽ tính toán tới cái việc có nên cấm phương tiện cá nhân hay không.
Với cái điều kiện là cái địa hình như thế thì cái việc tự do đi lại rất là ảnh hưởng đến về mặt an toàn giao thông.
Về mặt phòng cháy, phòng chống cháy rừng, về các liên quan đến công tác bảo tồn động vật, thực vật ở bán đảo Sơn Trà.
Nên hay không nên hạn chế phương tiện gắn động cơ lên khu bảo tồn thiên nhiên Sơn Trà?
Đang là vấn đề gây ra nhiều tranh cãi.
Theo một số chuyên gia, việc hạn chế phương tiện là cần thiết.
Bởi sự phát triển quá nhanh của hoạt động du lịch.
Chắc chắn sẽ gây ảnh hưởng đến thiên nhiên Sơn Trà.
Chúng tôi là muốn đi chụp phạt mà bây giờ cấm xe máy thì chúng tôi đi bằng cái gì?
Chúng tôi không thể đi bộ hoặc là lên để chúng tôi chụp những cái động vật hoang dã ở Sơn Trà được.
Do vậy cho nên là tôi nghĩ là không nên cấm.
Bán đảo Sơn Trà này, cái khu rừng tự nhiên như thế này.
Thì có cái phương thức nào đấy để mà giữ gìn và bảo tồn nó tốt hơn.
Em nghĩ là cái vấn đề đấy là vấn đề nên làm.
Cái vấn đề của Sơn Trà thứ nhất là.
Chưa có kế hoạch bảo vệ một cách cụ thể.
Chưa có cái vành đai bảo vệ chính thức.
Và cái thứ hai là ngoài cái vành đai này phải có một cái vành đai đệm nữa.
Vành đai đệm đó thì tất cả những công trình mà phục vụ cho khách đến Sơn Trà.
Thì nó nằm ở cái vùng đệm chứ nó không được lấn vào trong.
Từ năm 2007, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã có quy chế.
Quản lý các hoạt động du lịch sinh thái tại các vườn quốc gia và khu bảo tồn thiên nhiên.
Trong đó quy định không được phép sử dụng các phương tiện gây tiếng ồn.
Gây ô nhiễm môi trường để phục vụ du lịch sinh thái. Thế nhưng tại bán đảo Sơn.
Thì vẫn chưa thực hiện được, mà nguyên nhân được cho là nơi đây có những đặc thù địa hình khác biệt.
Khó có thể áp dụng quy định trên cho toàn bộ khu bảo tồn.